rồi con phải thổi tay nắm cái mí bánh rồi phải thổi thổi mới dớt lên được
thổi thổi thổi con lăn nha lăn nó trở vô một giây

Có được, nó lăn trở vô. Ngày nay với thời đại công nghiệp hóa, nhằm đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Nhiều gia đình đã dần dần chuyển từ thủ công sang máy móc hiện đại.
Vẫn giữ được hương vị cũ, nhưng số lượng ngày một lớn hơn.
Điển hình gia đình anh Phan Văn Đáng sau khi trang bị máy móc.
Mỗi ngày anh bán ra thị trường từ 400 đến 500 kg bánh tráng, phân phối các tỉnh trong khu vực.
Góp phần đưa bánh tráng dẻo Trà Vinh đi ngày một xa hơn.
Nghề bánh tráng này là đây là nghề truyền thống từ xưa đến nay.
Hồi đó nói chung là của bà ngoại ngày xưa.
Đời ngoại làm rồi xong rồi cái tới đời mẹ.
Mẹ xong rồi khi làm tới đời tôi có làm, mà đa số là làm thủ công.
Rồi làm một ngày số lượng nó chỉ có vài trăm.
Cái trong ngày thôi.
Nói chung cái thị trường mình bán càng ngày càng mạnh.
Thì sau này tôi mới nảy sinh ra là làm bằng máy.
Cho công nghệ cho nó mạnh thêm nhiều.
Mới đủ đáp ứng nhu cầu trong cái việc buôn bán.
Thành thử tôi mới khi đi lên Tây Ninh này kia để học hỏi.
Những cái máy móc để làm thiết bị làm cho số lượng nhiều á.
Rồi tôi lên trển học hỏi xong về mới chế ra làm những cái máy bánh tráng đó.
Rồi xong rồi có công nghệ mới thì phải đi học hỏi.
Mua cái máy mới này về làm công nghệ mới là tráng bánh số lượng rất là nhiều.
Nói chung làm như vậy mới đủ cái số lượng để mình cung cấp trên thị trường.
Cái bánh tráng này hiện giờ làm cả một khoảng 500 kg trên ngày. Đó.
Nếu mà có tới mùa vô mùa thì mình tăng lên.
Mình tráng nhiều thêm.
Còn bán trong thị trường thì nói chung là những các tỉnh miền Tây.
Như là Cần Thơ hay là An Giang, Kiên Giang, Đồng Tháp, Cà Mau.
Nói chung là giáp miền Tây á.
Hiện nay, nghề làm bánh tráng không chỉ tạo nên thương hiệu đặc sản của tỉnh Trà Vinh.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm cho lao động tại chỗ ở nông thôn.
Từ khi mà có máy móc nó lên.
Thì mình tạo công ăn việc làm cho bà con cô bác ở căn cứ này cũng nhiều.
nói chung là một cơ sở tôi cũng hai mấy người
Đó. Thành thử ra những lò bánh trong của Trà Vinh này á, thì đa số là người ta mình giúp cho.
Dĩ bị hư phải thay mới. Thế nên nhu cầu dĩ với số lượng lớn rất ổn định.
Dĩ phơi bánh, một số nơi gọi là liếp phơi.
Nhưng người dân khu vực xã Lương Hòa, huyện Châu Thành quen gọi là mê.
Để làm ra được một chiếc mê phơi bánh tráng không quá cầu kỳ.
Nhưng cần có thời gian và đòi hỏi sự khéo léo.
Tấm mê như thế này thì mình phải mua dừa nước.
Rồi mình đốn, mình lấy cọng mình lãi nhỏ ra.
Rồi về mình chuốt. Ha.
Chuốt rồi mình phơi khô.
Rồi mình mới ngâm nước.
Rồi mình mới đem lên là mình mới đương thành sản phẩm ra tấm mê như thế này.
Mình lựa mấy cái cọng bóng mình đương, đừng có gám.
Thì mình phơi bánh tráng nó mới không dính, nó mới đạt.
Để nếu mà cọng mình lấy cọng gám á, thì mình đương vô tấm mê.
Rồi mình phơi bánh thì nó lại rách bánh.
Không chỉ ổn định về đầu ra.
So với các sản phẩm đan tre truyền thống khác.
Việc đam mê phơi bánh tráng.
Còn có nhiều ưu điểm khác.
Thì tấm mê này á, người ta sử dụng được á, từ 4 đến 6 tháng.
Rồi á người ta lại đặt mình nữa.
Mình cứ xây vòng mình mần hoài.
Thì nó đưa mỗi một tấm nó vậy á.
Thì nửa tiếng.
Rồi mình bán ra là khoảng bao nhiêu một?
Mình bán ra được bốn mươi mấy ngàn.
Với tùy theo lúc để mình bán.
Tháng mưa thì mình bán nó hơi.

Tháng nắng thì nhiều khi cũng được năm mấy.
Nó vậy đó.
Mình bán lẻ cũng có cơ sở cũng có.
Rồi mình đi bán cho lò cũng có.
Ở đâu có làm bánh tráng, có làm hủ tiếu.
Mình có bán tới đó.
Công việc này thì em làm lúc em 16 tuổi á.
Tới giờ là cũng 9-10 năm rồi chị.
Nói chung là ở đây là.
Cái chỗ này là cái làng Lào Mê.
Nên là đa số sống bằng cái nghề này không à.
Nên lúc rảnh nào, lúc nào làm cũng được hết á chị.
Công chuyện nhà xong rồi giữ con.
Buông ra là làm được hết à.
Có khi tối vừa coi ti vi vừa làm cũng được.
Còn lương á thì tính ra.
Tiền mình làm mướn thôi.
Nó cũng ổn định hơn nữa.
Từ tình yêu với mảnh đất Trà Vinh cằn cỗi.
Những người thợ tài hoa.
Tâm quyết như bà Ba, anh Đáng.
Hay các chị các mẹ.
Ở xóm nghề đam mê.
Vẫn ngày đêm miệt.
Mai góp phần làm nên loại bánh.
Đậm đà tình đất, tình người.
Ngày nay bánh tráng dẻo Trà Vinh.
Không chỉ có trong bữa ăn dân dã.
Của bà con miền Tây.
Mà còn có mặt khắp các nhà hàng, quán ăn lớn.
Ở trên lãnh thổ Việt Nam.
Tin rằng với sự ưa chuộng của thị trường.
Sẽ làm động lực cho đặc sản trứ danh.
Bánh tráng dẻo Trà Vinh.
Ngày một dương xa.
Cò trắng cũng bay tìm đàn về.
về với hàng trẻ xinh
quân ngôi chùa hoa đầm ấm